Ngày 20 tháng 4 năm 2023, một vụ cướp ngân hàng xảy ra tại phòng giao dịch Vietinbank tại số 1 Đống Đa, phường Thạch Thang, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Ngay sau khi vụ cướp xảy ra, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng, công an quận Hải Châu và công an phường Thạch Thang đã có mặt tại hiện trường, thu thập thông tin liên quan đến vụ cướp.
Những cái biện pháp để cố gắng làm sao trong một thời gian nhanh nhất phải làm rõ được đối tượng để ổn định cái tình hình. Hình ảnh camera an ninh cho thấy đối tượng sử dụng xe máy hiệu Yamaha Noja Grande màu xám, mặc áo chống nắng dài của nữ, đeo khẩu trang và đội mũ kín mặt.
Đây là vụ cướp ngân hàng đầu tiên xảy ra tại thành phố Đà Nẵng.
Nhận thấy mức độ manh động, thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng trực tiếp chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự.
Công an quận Hải Châu và cảnh sát giao thông công an thành phố cùng các đơn vị phối hợp vừa truy vết vừa chốt chặn tại các tuyến giao thông để truy bắt đối tượng, không để đối tượng chạy thoát và tẩu tán tang vật.
sau khi bước vào ngân hàng đối tượng dùng roi điện vào vật
Camera và khám nghiệm hiện trường tại ngân hàng thì xác định đối tượng có để lại một bao di lông màu đỏ.
Kiểm tra bên trong bao thì có một số áo quần và hai tờ giấy rút tiền tại trụ ATM của ngân hàng Vietinbank.
Ban đầu thì có thể nhận định đây khả năng của đối tượng rút rồi sau đó để lại.
Sau khi xác định xác minh hai tài khoản ngân hàng thì tiến hành làm việc với hai người liên quan.
Thì xác định thời gian vụ việc xảy ra.
Thì hai người trên đang làm việc tại cơ quan.
Như vậy đã có bằng chứng nội phạm.
Loại trừ hai người trên ra khỏi việc xác minh của vụ án.
Cái bao ni lông mà đối tượng dùng để mà bỏ súng và roi điện khi vào ngân hàng.
Sau khi sử dụng súng và điện thì đối tượng là vứt lại cái bao này.
Thì cũng có tiến hành thu giữ được cái bao.
Trong đó trong bao cũng có hai cái hóa đơn.
Qua kết quả giám định thì.
Không phát hiện dấu vết đường vân ở trên cái bao đó.
Quá trình này chúng tôi cũng đã có cái biện pháp vận động.
Phát động quần chúng để mà thu thập thêm các thông tin tài liệu liên quan về đối tượng.
Đồng thời tổ chức các cái mũi trinh sát.
Mở rộng tổ chức truy xét.
Về cái hướng tẩu thoát của đối tượng.
Cũng như là chúng tôi tiếp tục bám sát địa bàn.
Tiến hành rà soát.
Là kỹ. Qua trích xuất hình ảnh camera phát hiện được.
Trước cái thời điểm xảy ra cái vụ cướp thì có một cái đối tượng đã điều nghiêng tại khu vực này.
Thì chúng tôi lần theo cái hành trình, cái lộ trình di chuyển của đối tượng.
Thì chúng tôi phát hiện là tại thời điểm đó đối tượng đi vòng qua những cái con đường hẻm.
Sau đó ra đường chính và vào ngân hàng Vietinbank này.
Từ hình dáng trang phục và đặc điểm xe của đối tượng thu được.
Cơ quan điều tra tiếp tục truy xuất hàng trăm camera an ninh giám sát trên các tuyến phố để lần theo dấu vết tẩu thoát của kẻ cướp.
Hình ảnh cho thấy đối tượng phóng xe qua đường Châu Văn Liêm, ra đường 3 tháng 2 rồi qua cầu Thuận Phước sang quận Sơn Trà.
Có một số hình ảnh camera cho thấy khá rõ biển số.

Đối tượng cướp ngân hàng thường đi bằng xe không có biển số hoặc che biển số.
Trường hợp để biển số ngang nhiên đi vào khu vực có nhiều cam, chứng tỏ đối tượng này có ý đồ.
Nhiều khả năng là nhằm đánh lạc hướng, kéo dài thời gian gây khó khăn cho cơ quan điều tra.
Tuy nhiên không bỏ lọt tội phạm, cơ quan điều tra vẫn truy tìm chủ sở hữu của biển số xe trên.
Chúng tôi xác định được xe này do một cái chị ở Thăng Bình, Quảng Nam đứng tay làm chủ phương tiện.
Thì ban đầu thì chúng tôi khi có được cái thông tin và kết quả xác minh thì nó phù hợp với lại cái hướng di chuyển của đối tượng.
Qua làm việc thì chị này chị cũng đã trình bày là chị đã bán cái xe này cách đó đã hơn một năm rồi.
Thì làm tiếp theo cái người mua cái xe của chị. Thì.
Chúng tôi tiếp xúc, chúng tôi làm việc và được biết là người ta bán lại cho một cái.
Tiệm mua bán xe máy cũ. Báo cáo xe 43F1 có biển 43F1.
42853 không có đặc biệt, không phải là không trùng với lại biển xe bị đối tượng sử dụng để cướp ngân hàng. Báo cáo hết.
Chiếc xe vẫn ở trong kho hàng, chờ bán từ mấy tháng nay.
Điều này cho thấy rằng có thể đối tượng đã dùng biển số giả trùng với biển số chiếc xe này.
Tiếp tục truy xét camera giám sát của nhà dân trên các ngã đường đối tượng có thể đi qua.
Cho thấy từ khi đối tượng đi từ cầu Thuận Phước sang quận Sơn Trà.
Thì mất dấu.
Sau khi trinh sát mất dấu tại khu vực chân cầu Thuận Phước.
Trích xuất camera quanh khu vực đó thì vẫn chưa thấy đối tượng xuất hiện.
Nên nhận định có thể đối tượng đã ở lại đây một thời gian để thay đổi nhân dạng và vứt bỏ hung khí.
Nên anh em trinh sát đã tập hợp truy tìm từng ngọn cỏ, từng bãi cỏ. Sau đó thì đến tối cùng ngày thì mới phát hiện được là khẩu súng.

Ngay sau khi bị bắt, với những bằng chứng không thể chối cãi, đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Lê Phú Cao là đối tượng có trình độ học vấn cao, trình độ đại học.
Tuy nhiên là sau khi ra trường, Cao không có công ăn việc làm ổn định.
Đối tượng thường xuyên là phải đi phụ giúp việc ở các quán ăn.
Trong quá trình phụ giúp việc thì mỗi lần về quê tại Thừa Thiên Huế.
Thì đối tượng về gia đình thì được bố mẹ là so sánh về việc là bạn bè cùng trang lứa với Lê Phú Cao.
Là hiện tại là đã thành công trong công việc và cuộc sống, vợ con đàng hoàng ổn định.
Còn Lê Phú Cao thì chưa được cái gì.
Nên Lê Phú Cao là ấm ức trong lòng.
Và nảy sinh ý định là phải làm một việc gì đó để phải có được như những người khác.
Và bạn bè cũng.
Lứa để ba mẹ là vui lòng. 20 tháng 4 khoảng cỡ 9 giờ sáng, lúc đó em chuẩn bị một số dụng cụ như là cái súng nhựa giả, cái roi điện, túi đỏ, em có ghi cái biển số giả, em dùng bút.
Thì khi mà đối tượng dán cái biển số xe này, đối tượng cố tình để biển số xe.
Mà đối tượng điều khiển cho các camera hành trình.
Của người dân và các camera tại các ngã tư và camera giao thông vận tải.
Thì để xác định được cái biển số xe đó.
Để đánh lạc hướng cơ quan điều tra là một đối tượng khác.
Sau khi mua được một khẩu súng nhựa và chiếc áo chống nắng dài của nữ.
Đối tượng đã vào một cây ATM, nhặt bất kỳ hai tờ biên lai rút tiền, bỏ vào túi.
Với mục đích chiếc túi đó Cao sẽ bỏ lại hiện trường.
Sau đó em điều khiển xe vào trước ngân hàng Vietinbank.
Sau đó em bước vào chỗ ngân hàng.
Việc đầu tiên khi bước vào ngân hàng là làm gì? Dạ, em nhìn vào.
Phía bên tay trái thì em thấy có cái nút bấm cửa cuốn.
Sau đó em bấm cho cái cửa cuốn nó xuống.
Sau đó em vào, em dùng cái roi điện, em bấm tách tách tách tách.
Em đe dọa các nhân viên ở trong ngân hàng.
Em hô lên như thế nào?
Yeah.
Em hô là cướp đây, cướp đây.
Và em yêu cầu mọi người là úp mặt vào tường.
Em đến ngã tư Trương Lâm đó.
Sau đó em cởi áo thì dài, quần đùi và em vứt và quần quần dài, quần jean.
Sau đó em vứt vào cái chỗ bụi cây á.
Cùng với em vứt cái súng vô cái.
Lo địa ngục bảo hiểm và bảo hiểm.
Sau đó thì em điều khiển xe đến chỗ Vincom.
Sau đó em bắt taxi.

Tiếp đó đối tượng đã mua sắm trả nợ hết hơn 50 triệu đồng.
Khi xem được thông tin hình ảnh về nghi can thực hiện vụ cướp được đăng tải trên báo chí và mạng xã hội.
Cao đã đi cắt tóc để thay đổi nhân dạng.
Đối tượng đã thay đổi kiểu tóc.
Kiểu tóc dài chấm tai.
Đối tượng cắt thành đầu cua ba phân.
Xong việc, Cao vào tại Vincom ung dung lấy chiếc xe tăng vật đã gửi đó.
Qua khám xét nơi trọ của đối tượng.

Hồi số tiền 590 triệu đồng là số tiền còn lại Cao cướp được nhưng chưa kịp tẩu tán.
Đối tượng này là rất là thủ đoạn.
Khi cướp ngân hàng thì có thể là đã khảo sát trước và đã tính những cái việc mà thay đổi nhận dạng.
Thay đổi xe, thay đổi biển số đi, kể cả khi mà đối tượng là cắt tóc.

Và làm cái xóa chứng cứ ngoại phạm, có cái chứng cứ ngoại phạm cho mình bằng cái việc là sử dụng công nghệ thông tin.
Nghĩa là đối tượng này rất là tính toán và cái này là do đối tượng có học.
Thứ hai nữa là cũng có kiến thức về công nghệ thông tin.
Như thế nào. Từ cái biển ước ước chừng ấy là cái ví dụ như là thời điểm đầu tiên thì có suy luận.
Là 34M1 9426 hay là 34M1 8436 hay là 31.
M1 hay N1 hay 34 hay là 39. Từ những cái suy luận như thế và chúng tôi đã tiến.
Hành phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lai Châu tiếp tiến hành rà soát tất.
Cả những cái xe và có những cái tên như thế, xem là vào thời điểm này thì chủ xe đang ở đâu, đang.
Làm gì và tình trạng của cái xe đang như thế nào.
Đến hôm sau, cơ quan điều tra đã xác định được chiếc quay xe của nạn nhân mang biển kiểm soát.
34M6 9144.
Sau đó tổ trinh sát cũng tìm được người chủ đầu tiên của chiếc xe, Đảng Hải Dương, và thông qua họ.
Cơ quan điều tra đã xác định được chiếc xe đã được bán qua nhiều đời chủ và người cuối cùng mua chiếc.
Xe này là người chuyên mua bán xe cũ ở Hà Nội. Ngay lập tức, mũi công tác quay lại Hà Nội để.
Tìm gặp người chuyên mua bán xe cũ ở Hà Nội. Nhưng anh Nguyễn Văn A cũng thông báo.
Chiếc xe đã được bán cho người khác và có cung cấp một số tài khoản ngân hàng mà người mua đã từng.
Chuyển tiền cho anh Nguyễn Văn Hà. Cái sự cẩn thận tỉ mỉ của cái người dân vào cái thời điểm bán xe đấy.
Thì cái anh này anh bán xe và anh ấy có ghi cái thông.
Tin vào cái giấy tờ mua bán xe để tránh cái trường hợp là sau các cái đơn vị chức năng hỏi đến thì anh ấy.
Đã ghi cái thông tin vào và anh ấy cũng đã lưu lại những cái thông tin về số tài khoản cũng như các cái.
Thông tin khác. Nên là chúng tôi đã tìm được cái thông tin về anh Y. Và sau khi tìm được cái thông tin về anh Y thì.
Chúng tôi đã xác minh ngay tại địa phương của anh y sinh sống. Thế thì vợ con anh y cũng đã cung cấp những cái thông tin cụ.
Về cái đặc điểm hình thể, hình dạng, cũng như là chúng tôi gửi cái ảnh mà nạn nhân cho gia đình.
Gia đình đã nhận ngay ra đấy là người thân người nhà của mình.
Ngày 9 tháng 1 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra xác định được nhân thân lai lịch của nạn nhân là anh Vũ Văn Y.
Sinh ngày 20 tháng 5 năm 1979, nơi đăng ký thường trú xóm Mồ Bò, xã Đức Giang, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Nạn nhân đi khỏi nhà từ ngày 6 tháng 1 năm 2023, đến 15 giờ chiều ngày 7 tháng 1 năm 2023 thì phát hiện thi thể.
Và đây cũng là hướng mở cho cơ quan điều tra, bởi vì lúc đầu tại hiện trường.
ngoài thi thể nạn nhân trở lại trong cơ quan điều tra
Có một cái quần của đối tượng vứt lại, một con dao dính máu. Ngoài ra không có cái gì thêm.
Thật sự tưởng chừng như bế tắc, nhưng có những bước gợi mở và sự cố gắng của tất cả các cán bộ chiến sĩ.
Và sự chỉ đạo nhiệt tình và quyết tâm của ban chuyên án mới có được những thông tin quan trọng.
Cái địa điểm gây án và thời điểm gây án thì ở cái khu vực nơi rất ít người qua lại.
Do vậy để thể hiện rằng là cái đối tượng là cái người thông thuộc.
Địa bàn và biết được đặc điểm phong tục tập quán của người dân.
Cũng như là cái khu vực mà gây án đó là nơi trồng và chăm sóc cây cao su.
Thì cái thời điểm mà trồng và chăm sóc và thu hoạch cây cao su.
Thì cái thời điểm gây án đấy thì tuyệt nhiên khu vực đó không có người dân qua lại khu vực đó.
Từ căn cứ đó chúng tôi có cái nhận định về đối tượng. Đây, chúng tôi đã rà soát các cái đối tượng trên địa bàn.